Xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng khác.
Thưa quý vị, trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu xuân năm mới.
Mừng Đảng, mừng Xuân Giáp Thìn 2024.
Vào sáng ngày hôm nay ngày 19 tháng 2 tại Ninh Bình.
Bộ Công an tổ chức lễ phát động Tết trồng cây năm 2024 vì một Việt Nam xanh.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự lễ phát động có các đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương địa phương.
Các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về tổ chức phong trào Tết trồng cây.
Và tăng cường công tác bảo vệ phát triển rừng.
Để thực hiện chương trình trồng 1 tỷ cây xanh vì một Việt Nam xanh.
Ngày 5 tháng 2 năm 2021, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch số 45.
Thống nhất tổ chức triển khai phong trào Tết trồng cây trong toàn lực lượng.
Từ lúc khởi xướng phong trào này đến nay, lực lượng công an nhân dân đã trồng được gần 6 triệu cây xanh.
Cùng cả nước chung sức đồng lòng trồng mới 1 tỷ cây xanh.
Giai đoạn 2021-2025 với thông điệp vì một Việt Nam xanh.
Bộ trưởng Tô Lâm đã phát động các hoạt động hưởng ứng Tết trồng cây năm 2024 tại tỉnh Ninh Bình.
Đồng thời triển khai tổ chức trồng cây tại tất cả công an các đơn vị địa phương trong cả nước.
Với tinh thần kêu gọi.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ hăng hái tham gia trồng cây gây rừng.
Người người trồng cây, nhà nhà trồng cây.
Trồng cây nào tốt cây đấy.
Đồng thời nâng cao ý thức và có biện pháp hữu hiệu để bảo vệ rừng.
Phòng chống đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm về môi trường.
Ngăn chặn tình trạng chặt phá đốt rừng, khai thác rừng trái phép.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương cần làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Tổ chức phổ biến, quán triệt tới toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Nắm rõ mục đích ý nghĩa của Tết trồng cây.
Và phát động lễ trồng cây phù hợp với điều kiện của từng đơn vị địa phương.
Đồng chí Bộ trưởng tin tưởng rằng.
Với khí thế mới, quyết tâm mới.
Phong trào Tết trồng cây năm 2024 của Bộ Công an.
Vì một Việt Nam xanh sẽ đạt được nhiều kết quả tích cực nổi bật.
Góp thêm hương sắc để đất nước mãi mãi xanh tươi.
Phát triển toàn diện bền vững.
Ngay sau lễ phát động.
Các đơn vị công an trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Sẽ đồng loạt tổ chức ra quân trồng cây.
Phấn đấu trồng và chăm sóc thành công 5.000 cây xanh.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu lãnh đạo.
Các bộ ngành trung ương, địa phương.
Cũng đã dâng hương tại đền thờ vua Đinh Tiên Hoàng.
Đền thờ vua Lê Đại Hành.
Và trồng cây tại khu di tích quốc gia đặc biệt.
Cố đô Hoa Lư.
Cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác cũng đã có buổi làm việc.
Với ban thường vụ.
Tỉnh ủy Ninh Bình.
Dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Thị Thanh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Quốc hội.
Trưởng ban công tác đại biểu Quốc hội.
Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, đại diện lãnh đạo.
Các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Tiếp và làm việc với đoàn công tác về phía tỉnh Ninh Bình.
Có đồng chí Đoàn Minh Huấn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình.
Kinh tế của tỉnh Ninh Bình tăng 7,2.
Ở mức cao so với bình quân.
Chung cả nước.
Các lĩnh vực văn hóa, y tế, giáo dục.
Giải quyết việc làm, an sinh xã hội từng bước được chăm lo phát triển.
Chính trị xã hội ổn định.
Quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Luôn chú trọng xác định rõ vai trò.
Và tầm quan trọng của công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trọng tâm là nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Được Ban Thường vụ Tỉnh ủy tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo quyết liệt, thực hiện một cách bài bản.
Khoa học, ban hành các nghị quyết.
Chương trình kế hoạch để lãnh đạo chỉ đạo kịp thời.
Bố trí nguồn lực để thực hiện.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng, đánh giá cao.
Những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân tỉnh Ninh Bình đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời nhấn mạnh.
Có thể khẳng định sự phối hợp thường xuyên.
Thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an và Tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Thời gian qua là điều kiện tiên quyết.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Và mở rộng quan hệ đối ngoại của tỉnh.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nêu rõ.
Cần tập trung làm tốt hơn nữa.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm.
Kéo giảm tội phạm, nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với cải cách thủ tục hành chính.
Và công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mà cứ từng phường xã một. Cái thứ hai nữa là nâng cao cái hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với cải cách thủ tục hành chính và xây dựng phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, cái sức mạnh của nhân dân là rất quan trọng. Chúng ta cũng phải phục vụ nhân dân. Cái cải cách thủ tục hành chính cũng là xã, cũng là cái nơi tiếp xúc với dân, giảm bớt những cái thủ tục hành chính ở tỉnh. Đấy. Dân người ta không phải lên tỉnh làm thủ tục gì cả. Đấy. Muốn cấp hộ chiếu, muốn đăng ký xe máy, muốn giấy tờ, muốn cái gì ở ngay xã được. Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh nhiệm vụ đẩy mạnh cải cách hành chính.
Trọng tâm là triển khai đề án 06 của chính phủ.
Thực hiện tốt công tác xóa đói giảm nghèo.
Và các chính sách an.
Sinh xã hội trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước.
Tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước.
Về hai luật vừa được Quốc hội khóa 15 thông qua.
Tại kỳ họp bất thường lần thứ 5.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Phạm Thanh Hà.
Chủ trì buổi họp báo.
Tại họp báo, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Phạm Thanh Hà.
Công bố lệnh của Chủ tịch nước.
Về hai luật vừa được Quốc hội khóa 15 thông qua.
tại kỳ họp báo
Tại kỳ họp bất thường lần thứ 5.
Gồm luật đất đai và luật các tổ chức tín dụng.
Giới thiệu về những nội dung cơ bản của luật đất đai.
Lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Luật đất đai gồm 16 chương.
Trong đó, sửa đổi bổ sung.
Trên 212 điều của luật đất đai.
Bổ sung mới 78 điều.
Lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường đã giải thích.
Làm rõ hơn về cơ sở để xây dựng.
Bảng giá đất được quy định trong luật.
Việc chuẩn bị cái cơ sở để mà xây dựng bảng giá đất.
Trong bối cảnh chúng ta bỏ cái khung giá đất.
Thì như thế nào để nó.
Thực sự là cái chính sách này.
Quy định này nó đi vào cuộc sống.
Và nó tránh gây ra ách tắc.
Cho cái quá trình tổ chức thực hiện.
Và cuối cùng thống nhất là phải.
Một năm từ khi ban hành.
Phải gần 2 năm.
Là chúng ta mới có cái bảng giá đất đi vào có hiệu lực.
Quốc hội thông qua ngày 18 tháng 1.
và ngày mười một tháng một
Thì lúc đó.
Bảng giá đất theo luật mới.
Chính thức là được áp dụng.
Thì như vậy là trong cái quá trình xử lý chuyển tiếp.
Chúng tôi đã có cái quy định.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Thì là vẫn sử dụng cái bảng giá đất.
Của cái luật đất đai.
Và có điều chỉnh bổ sung.
Để đảm bảo phù hợp với.
Giá đất thị trường và theo nguyên tắc.
Giá đất của luật này.
Luật đất đai cũng đã hoàn thiện quyền.
Của người Việt Nam định cư ở nước ngoài theo hướng.
Đối với người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Quốc tịch Việt Nam có đầy đủ.
Các quyền liên quan đến đất đai.
Như công dân ở trong nước, cá nhân trong nước.
Luật cũng quy định cụ thể về thu hồi đất.
Trưng dụng đất, về bồi thường, hỗ trợ.
Tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Luật mới đã sửa đổi.
Bổ sung nguyên tắc bồi thường theo hướng đa dạng.
Các hình thức.
Trong khi đó, luật các tổ chức tín dụng.
Sửa đổi gồm 15 chương, 210 điều.
Việc xây dựng luật nhằm hoàn thiện.
Quy định, xử lý những vướng mắc.
Bất cập của luật các tổ chức tín dụng hiện hành.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong lĩnh vực ngân hàng và phát triển những sản phẩm.
Dịch vụ ngân hàng hiện đại.
Tăng cường việc tự kiểm tra, kiểm soát nội bộ.
Tự chịu trách nhiệm của tổ chức tín dụng.
Tăng cường tính công khai.
Minh bạch trong hoạt động ngân hàng.
Hoàn thiện khung pháp lý về xử lý tổ chức tín dụng.
Gặp rủi ro thanh khoản.
Luật hóa một số quy định về xử lý nợ xấu.
Của các tổ chức tín dụng.
Luật có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Riêng khoản 3 điều 200.
Và khoảng 15 điều 210.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2025.
Sáng nay tại khuôn viên Công an tỉnh.
Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ phát động.
Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
xuân giáp thìn hai nghìn hai mươi bốn
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Thể hiện tình cảm đời đời nhớ ơn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Sơn La.
Đồng thời xây dựng môi trường làm việc.
Xanh sạch đẹp.
Tại cơ quan đơn vị.
Lực lượng công an Sơn La trong 5 năm qua.
Đã tiến hành trồng cây tại nhiều địa điểm.
Như khuôn viên công an tỉnh.
Trụ sở các phòng cảnh sát cơ động.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thao trường công an tỉnh.
Hơn 150 cây đã được trồng mới.
Tại lễ phát động lễ trồng cây năm 2024.
Công an tỉnh đã trồng thêm 22 cây lát.
Tại khu hạ tải.
Và bãi tạm giữ phương tiện.
Thưa quý vị, để tạo thuận lợi cho người dân.
Đi làm ăn xa.
Học sinh, sinh viên về quê ăn Tết.
Đến làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử.
Công an các địa phương trong tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bố trí cán bộ chiến sĩ xuyên Tết.
Thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử.
Tranh thủ thời gian làm ăn xa quê về ăn Tết.
Anh Phạm Văn Công.
Thôn Đồng Vào, xã Ba Bích, huyện Ba Tơ.
Tỉnh Quảng Ngãi.
Mang theo điện thoại di động và căn cước công dân.
Lên công an xã Ba Kích.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Khi được địa phương thông tin về kế hoạch.
Thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Định danh điện tử, tôi cố gắng tới sớm để làm.
Tôi nghĩ thời gian chờ đợi sẽ rất lâu.
Nhưng chưa tới 10 phút.
Mọi thủ tục đã hoàn tất.
Với mục tiêu đảm bảo 100.
Người dân về quê ăn Tết được thu nhận.
Căn cước công dân và kích hoạt tài khoản.
Định danh điện tử.
Nhất là số công dân đi lao động, học tập.
Làm ăn ở các tỉnh về địa phương trong dịp Tết.
Trong những ngày Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Công an tỉnh Quảng Ngãi từ cấp tỉnh xuống cơ sở.
Đã xuyên Tết thực hiện nhiệm vụ.
Tại xã Bình Tân Phú.
Công an xã bố trí địa điểm.
Chuẩn bị phương tiện, thiết bị, phân công lực lượng sẵn sàng.
Tạo điều kiện tốt nhất để đón tiếp bà con.
Đầu năm tôi có tới công an xã để làm.
Thủ tục chuyển khẩu.
Sau đó được các đồng chí công an hướng dẫn.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức 2.
Để thuận tiện trong việc giải quyết các thủ tục hành chính.
Sau khi kích hoạt thành công ứng dụng này.
Và biết bắt đầu sử dụng.
Thì thấy có rất là nhiều hiệu quả và tiện ích.
Lực lượng công an cơ sở.
Cũng tăng cường công tác điều tra cơ bản.
Kịp thời tạo di biến động trên hệ thống.
Giả soát số công dân vắng mặt.
Tại địa phương về quê trong dịp Tết Nguyên đán.
Để vận động, tuyên truyền công dân.
Đi làm thẻ căn cước công dân.
Kích hoạt định danh điện tử.
Tuyên truyền vận động bà con.
Vì nhận thức rõ cái tầm quan trọng.
Của cái việc kích hoạt định danh điện tử.
Nên là trong thời gian vừa qua.
Bà con có sự phối hợp.
Và chung tay kích hoạt.
Người dân đến kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Đều rất hài lòng trước tinh thần trách nhiệm.
Sự đón tiếp, hướng dẫn nhiệt tình.
Chú đáo của cán bộ chiến sĩ công an.
Kỷ niệm 45 năm cuộc chiến đấu.
Bảo vệ biên giới phía Bắc.
mười bảy tháng hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín

17 tháng 2 năm.
2024. Trong những ngày này.
Nhiều hoạt động tri ân.
Tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ và đồng bào.
Đã hy sinh trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Đã được tổ chức trên cả nước.
Thế nhưng đây cũng là dịp mà các thế lực phản động.
Lợi dụng để xuyên tạc kích động.
Chống phá Đảng, nhà nước.
Chia rẽ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Và nội dung này sẽ có trong nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị.
Khi đất nước vừa bước ra.
Từ hai cuộc chiến tranh.
Từng mảnh đất địa danh còn chưa hết mùi thuốc súng.
Thì toàn dân tộc lại bước vào.
Cuộc chiến đấu đầy cam go, đầy thử thách.
Với tinh thần quả cảm.
Nhân dân ta một lần nữa.
Bảo vệ vững chắc biên cương của Tổ quốc.
Năm năm đã trôi qua.
Những vết thương mất mát.
Cũng dần nguôi ngoai.
Các thế hệ người Việt Nam cũng như nhân dân Trung Quốc.
Và nhân dân thế giới.
Hiểu rõ về sự kiện này.
Nên dù các thế lực thù địch.
Lợi dụng cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Để xuyên tạc coi đây.
Mảnh đất màu mỡ để chống phá nhà nước ta.
Thì vẫn chỉ là tiếng nói lạc lõng.
Chiến tranh bảo vệ biên giới phía Bắc đã lùi xa.
Sau thời gian băng giá.
Với sự nỗ lực và thiện trí của mỗi bên.
Tháng 11 năm 1991.
Việt Nam và Trung Quốc đã chính thức.
Bình thường hóa quan hệ.
Theo năm nguyên tắc.
Tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Không xâm phạm lẫn nhau.
Không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau.
Bình đẳng, cùng có lợi.
Và cùng tồn tại hòa bình.
Chủ trương, chính sách nhất quán của Đảng.
Nhà nước Việt Nam trong quan hệ với Trung Quốc.
Là gác lại quá khứ đau thương.
Xây dựng quan hệ hữu nghị, hợp tác, bình đẳng.
Cùng có lợi giữa hai nước.
Trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền.
và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Hai bên đã ra tuyên bố chung.
Việt Nam và Trung Quốc.
Về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai.
Việt Nam và Trung Quốc.
Đã vượt qua nhiều ngáng trở, thách thức.
Để trở thành đối tác chiến lược toàn diện.
Cùng hợp tác và phát triển.
Trong xu thế hội nhập và toàn cầu hóa.
Các thế hệ hôm nay ghi nhớ và nhắc lại cuộc chiến này.
Để tôn trọng những sự thật lịch sử.
Để tưởng nhớ tri ân những người đã ngã xuống.
Vì cuộc chiến.
Và điều quan trọng nhất là rút ra.
Những bài học lịch sử quý giá từ quá khứ.
Cho hiện tại và tương lai.
Thế nhưng cứ đến dịp này.
Các thế lực thù địch chống đối.
Các phần tử cơ hội chính trị.
Lại tung ra những luận điệu sai trái.
Cố tình vu khống Đảng, nhà nước.
Né tránh, lãng quên cuộc chiến.
Ngăn cản việc tự phát tổ chức kỷ niệm.
Không quan tâm đến chính sách đối với thương binh.
Thân nhân liệt sĩ, cựu chiến binh.
Tham gia cuộc chiến.
Và nhiều nội dung xuyên tạc khác.
Nhằm chia rẽ tinh thần đoàn kết của nhân dân ta.
Kích động chống phá gây ảnh hưởng tiêu cực.
đến mối quan hệ tốt đẹp.
Việt Nam, Trung Quốc hiện nay.
Thưa quý vị, thực tế đã bác bỏ.
Những luận điệu xuyên tạc này.
Tổ quốc và nhân dân Việt Nam.
Không bao giờ quên công lao của đồng bào.
Cán bộ chiến sĩ đã hy sinh.
Để giành thắng lợi trong cuộc chiến đấu.
Bảo vệ biên giới phía Bắc.
Sự hy sinh to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Thương binh, gia đình liệt sĩ.
Mãi mãi được khắc ghi.
Trong trái tim của mỗi người dân Việt Nam.
Hà Giang, mảnh đất địa đầu của Tổ quốc.
45 năm trước đây.
Là chiến trường ác liệt.
Đến nay vẫn còn hàng nghìn.
Hài cốt liệt sĩ nằm lại nơi này.
Chưa được tìm thấy.
Bởi sự tàn nhẫn của thời gian đã xóa nhòa những vết tích.
Các cơ quan chức năng.
Luôn nỗ lực đẩy mạnh công tác rà phá bom mìn.
Vật liệu nổ nơi chiến trường ác liệt.
Năm xưa để tìm kiếm.
Quy tập hải cốt các anh hùng liệt sĩ.
Đưa các anh về quê hương.
Và ngay trong những ngày.
Đầu năm mới.
Hai hải cốt liệt sĩ đã được tìm thấy.
Anh em ở trong đội.
Phải thấu hiểu quyết tâm.
Là trách nhiệm để tìm kiếm đồng chí đồng đội.
Thứ nhất là thế hệ đi trước.
Thế hệ đi sau.
Trách nhiệm để thực hiện nhiệm vụ này.
Cho nên là các đồng chí cán bộ nhân viên.
Đều đồng tâm đồng lòng.
Thực hiện tốt và ý chí quyết tâm cao.
Nhìn thấy những thành quả.
Mà chúng tôi đạt được.
Cũng như là cái sự tin tưởng yêu quý.
Của bà con thì.
Lại đem tới cái niềm động lực tốt hơn.
Cho anh em chúng tôi.
Việc tìm kiếm quy tập truy điệu an táng hài cốt liệt sĩ.
Đã được thực hiện thường xuyên.
Thương binh và thân nhân gia đình liệt sĩ.
Cũng luôn được lãnh đạo Đảng.
Nhà nước quan tâm, trân trọng tri ân.
Hàng năm, vào dịp kỷ niệm cuộc chiến bảo vệ biên giới.
Kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đồng bào ở trên khắp Tổ quốc.
Thường đến các địa danh năm xưa.
Thắp nén tâm nhang tưởng niệm.
Thành kính tri ân những người đã khuất.
Thăm hỏi chia sẻ với thân nhân các anh hùng. Trong cái chuỗi.
cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới
Sức thiết thực và ý nghĩa trong công tác tri ân các anh hùng liệt sĩ hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, vì sự nghiệp bảo vệ biên giới của Tổ quốc. Cuộc chiến đấu bảo.
Biên giới phía Bắc ngày càng lùi xa.
Những chiến trường năm xưa.
Giờ đã là những vùng đất xanh tươi.
Nhưng thắng lợi.
Và cả những hy sinh.
Tổn thất to lớn của quân dân Việt Nam.
Đã để lại nhiều bài học sâu sắc.
Cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Và để lại những ký ức.
Đối với các thế hệ người dân Việt Nam.
Về chiến công oanh liệt của những người đã ngã xuống.
Trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới.
45 năm trước.
Và những luận điệu xuyên tạc.
Chống phá ngày càng trở nên lạc lõng và vô.